Tại Hà Nội, Văn phòng Chủ tịch nước đã long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 25 năm tái lập Văn phòng Chủ tịch nước.
Ngày 25 tháng 9 năm 1992, ngày 25 tháng 9 năm 2017 và đón nhận huân chương Hồ Chí Minh.
Đến dự lễ kỷ niệm có Chủ tịch nước Trần Đại Quang, nguyên Chủ tịch nước Lê Đức Anh, Trần Đức Lương, Trương Tấn Sang.
Các đồng chí Phó Chủ tịch nước, nguyên Phó Chủ tịch nước cùng lãnh đạo các bộ ban ngành.
Và các thế hệ lãnh đạo, cán bộ, nhân viên Văn phòng Chủ tịch nước.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã gắn lên lá cờ truyền thống của Văn phòng Chủ tịch nước.
Huân chương Hồ Chí Minh, phần thưởng cao quý cho những đóng góp của các thế hệ văn phòng Chủ tịch nước.
Trong chặng đường vẻ vang suốt hơn 70 năm qua, đặc biệt trong 25 năm tái lập.
Biểu dương những thành tích đã đạt được, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đánh giá cao sự chủ động trong công tác thông tin.
Phân tích, đánh giá, dự báo tình hình, nhất là dự báo chiến lược.
Thực hiện tốt chức năng tham mưu với Chủ tịch nước.
Phó Chủ tịch nước trên các lĩnh vực nhằm tăng cường khối đại đoàn kết toàn dân tộc.
Động viên khích lệ các phong trào thi đua yêu nước, củng cố quốc phòng an ninh, mở rộng quan hệ đối ngoại.
Đất nước ta bước vào giai đoạn cách mạng mới trước những thời cơ thuận lợi đan xen với những khó khăn, thách thức.
Đòi hỏi Văn phòng Chủ tịch nước cần tiếp tục đổi mới sâu sắc, toàn diện từ tư duy đến xây dựng và tổ chức thực hiện các mặt công tác.
Nâng cao chất lượng, hiệu quả công tác nghiên cứu.
Tích cực tham mưu với Chủ tịch nước, Phó Chủ tịch nước trong việc tham gia hoạch định chủ trương, chính sách, pháp luật và các giải pháp về xây dựng và bảo vệ.
Phát triển đất nước trong bối cảnh toàn cầu hóa và hội nhập quốc tế sâu rộng.
Chủ động phối hợp với các cơ quan có liên quan, huy động trí tuệ của các nhà khoa học, chuyên gia, các nhà quản lý.
Tham gia thẩm định các dự án, đề án, nghiên cứu các chuyên đề về kinh tế, văn hóa, xã hội, pháp luật.
Quốc phòng, an ninh, đối ngoại, vân vân.
Kịp thời thu nhận, phân tích, đánh giá thông tin, nghiên cứu dự báo tình hình ở tầm vĩ mô để làm rõ những yếu tố từ bên ngoài tác động đến nước ta.
Những khó khăn về kinh tế xã hội trong nước, đồng thời tìm hiểu, nắm bắt tâm tư, nguyện vọng của các tầng lớp nhân dân, dư luận xã hội.
Để tham mưu phục vụ có hiệu quả hoạt động đối nội, đối ngoại của Chủ tịch nước.
Chủ tịch nước tin tưởng lãnh đạo, cán bộ, nhân viên văn phòng Chủ tịch nước tiếp tục nêu cao tinh thần trách nhiệm, năng lực công tác để phấn đấu thực hiện tốt nhiệm vụ được giao.
Phát huy truyền thống tham mưu giỏi, phục vụ tốt, nỗ lực phấn đấu vươn lên, vượt qua mọi khó khăn thách thức, giành được nhiều kết quả, thành tích to lớn hơn nữa.
Đóng góp xứng đáng vào sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa.